Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới, phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Khu vực hợp tác xã đóng góp vào GDP của cả nước có xu hướng giảm trung bình khoảng 4% một năm.
Một loại hình kinh tế có ý nghĩa quan trọng với sự ổn định và phát triển của khu vực nông thôn đang có những dấu hiệu chững lại.
Thậm chí là bộc độ tàn dư của mô hình kinh tế kiểu cũ, lạc hậu, manh mún, chưa phù hợp với nhu cầu phát triển của xã hội.
15 năm là chặng đường khá dài, đủ để nhận thức được hợp tác xã kiểu mới phải làm gì để phát triển kinh tế ở nông thôn.
Anh Trần Sĩ Hùng ở Đan Phượng khởi nghiệp trồng nấm từ năm 2014, đầu tư tiền tỷ nhưng bị mất trắng chỉ sau 3-4 năm chập chững làm kinh doanh.
Từ thị trường này rồi từ kỹ thuật này, cho nên là nó gặp nhiều khó khăn từ bước ban đầu và cũng chưa nhận định rõ được cái việc mà mình nhận định thấy hết được những cái khó khăn của nó.
Đó chính là lý do khi mình nhận định không chưa rõ được ấy, thì nó sẽ dẫn đến là nó sẽ vướng mắc.
Thiếu vốn, sản xuất manh mún nhỏ lẻ, quy trình không chuyên nghiệp, không tìm được đầu ra, làm ra sản phẩm mà mình cần, chứ không phải là sản phẩm mà thị trường cần.
Suốt một thời gian dài, hợp tác xã ở nhiều địa phương đi trong bế tắc như thế.
2017 thì bắt đầu có cái phong trào là đi xuất khẩu lao động này, rồi là đi các công ty ấy.
Thì bắt đầu chị em cũng nhen nhóm ra ngoài, thế là đi công ty thì thu nhập tháng 7-8 triệu.
Trồng rau thì lại khó, thị trường thì hẹp, và phát triển thêm cái ngành nghề khác thì lại không có vốn.
Thế nào hợp tác xã kiểu mới, kiểu cũ cũng nhiều người không biết.
Bây giờ cứ nghĩ là nó là mô hình kinh tế này như ngày xưa.
Người dân người ta thấy người ta không mặn mà.
Cái này là một tổ chức tự nguyện mà.
Có nơi thì áp đặt.
Hành chính thì cũng không thành công.
Mà địa phương nào mà buông lỏng thì lại càng là bết bát.
Hợp tác xã kiểu mới phải vận hành theo cơ chế thị trường chứ không còn là hợp tác xã của giai đoạn cách đây 15 năm.
Chính vì vậy, hệ thống pháp lý cũng phải được rà soát lại những điểm chưa phù hợp với tình hình mới, tạo thuận lợi cho người dân trong quá trình triển khai thực hiện.
Hợp tác và hợp tác xã trong giai đoạn mới cần phải có những cái bước phát triển mạnh mẽ hơn.
Cho nên chính vì vậy mà lần này cái tổng kết cũng đặt đến vấn đề là rà soát những cái được và những cái hạn chế bất cập của luật cũng như những văn bản quy phạm pháp luật có liên quan đến cái luật này.
Hợp tác xã kiểu mới là đoàn kết tập thể, không phải là mạnh ai nấy làm.
Sau 15 năm, nhiều hợp tác xã phải giải thể.
Cơ quan quản lý và người nông dân phải nhận thức lại, hướng đến một nền sản xuất nông nghiệp chuyên nghiệp.
Sẽ không thể tiếp diễn những cảnh giải cứu nông sản hay nông sản ùn ứ ở cửa khẩu chỉ vì thiếu tem nhãn xuất xứ.